Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2020 của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp và 19 tập đoàn tổng công ty.
Theo báo cáo của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thì sau hơn một năm hoạt động, Ủy ban đã từng bước ổn định tổ chức bộ máy.
Và triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ được giao.
Năm 2019, đa số các tập đoàn, tổng công ty đã hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Và các chỉ tiêu do Ủy ban giao, doanh thu, lợi nhuận nộp ngân sách.
Thu nhập bình quân của người lao động tăng lên.
Tổng doanh thu hợp nhất của 19 tập đoàn, tổng công ty đạt hơn 1 triệu 400 tỷ đồng.
Tăng 6,4% so với năm 2017.
Tổng lợi nhuận trước thuế hợp nhất đạt 99.832 tỷ đồng, tăng 28% kế hoạch năm.
Tuy nhiên, trong chỉ đạo điều hành, Ủy ban vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế.
Phê duyệt báo cáo tài chính, báo cáo giám sát tài chính của doanh nghiệp.
Báo cáo đánh giá hiệu quả hoạt động và xếp loại doanh nghiệp chưa bảo đảm thời gian theo quy định.
Xử lý một số công việc chậm, việc cổ phần hóa thoái vốn nhà nước tại các tập đoàn, tổng công ty còn chậm.
Tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu các tập đoàn, tổng công ty đi thẳng vào những vấn đề khó khăn.
Vướng mắc để kịp thời tháo gỡ nhằm phát triển sản xuất kinh doanh trong năm 2020.